Ngày 27 tháng 5, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã hoàn tất cáo trạng truy tố Nguyễn Tấn Lương.
Giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn Phú Gia Lương về tội trốn thuế với tổng số tiền gần 5 tỷ đồng.
Lương cũng chính là người đã thuê nhóm giang hồ đến vây xe ô tô chở công an trên đường Đặng Văn Trơn vào tháng 6 năm 2000.
Quá trình điều tra vụ gây dối trật tự công cộng ở thành phố Biên Hòa, công an thành phố Biên Hòa xác định Nguyễn Tấn Lương và Ngô Đình Giang.
Còn gọi là Giang 36, cầm đầu. Lương là giám đốc kiêm chủ tịch công ty trách nhiệm hữu hạn Phú Gia Lương, hoạt động trong lĩnh vực xây dựng.
Khi thi công các công trình, công ty trách nhiệm hữu hạn Phú Gia Lương không lập hóa đơn bán hàng.
Hoặc có lập hóa đơn nhưng giá trị thấp hơn so với số tiền thực tế đã được quyết toán.
cũng như số tiền đã nhận đối với các công trình để trốn thuế gần 5 tỷ đồng.
Trước đó ngày 18 tháng 5, Tòa án Nhân dân tp Biên Hòa đã tuyên phạt Nguyễn Tấn Lương 4 năm tù về tội gây rối trật tự công.